Thưa quý vị, một vụ phát hiện và thu giữ gần 1 tấn thịt heo tại một cơ sở giết mổ thịt heo trái phép ở tỉnh Đồng Nai.
Đã được phóng viên bản tin 24/7 ghi nhận tại hiện trường vào thời điểm kiểm tra.
Trong các chuồng trại, hơn 500 kg heo chết đang được giết mổ đã bốc mùi và hơn 200 kg heo đã có dấu hiệu nhiễm bệnh.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở là ông Lã Văn Công không xuất trình được các giấy phép kinh doanh và giấy tờ chứng nhận vệ sinh thú y.
Nhân viên thực hiện hoạt động giết mổ không mang thiết bị bảo hộ theo quy định.
Theo lời khai của chủ cơ sở giết mổ, số heo chết được mang đi tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai với giá 17.000 đồng một kg.
Như vậy trung bình một ngày cơ sở này kiếm lời từ 7 đến 8 triệu đồng.
Toàn bộ số heo đã bị thu giữ và bàn giao cho chính quyền địa phương để tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.